Sau hơn 4 tháng điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến ngày mai 25 tháng 11.
Sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong.
Trong vụ án này, Trang bị truy tố về các tội giết người, hành hạ người khác.
Theo điều 123 và 140 Bộ luật hình sự, khung hình phạt tổng cộng cao nhất là tử hình.
Thái bị cáo buộc tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm theo điều 380.
Tổng hợp khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Để phục vụ việc xét xử, tòa triệu tập hai giám định viên thuộc phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tp hcm và năm nhân chứng.
Vào ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xử sơ thẩm tuyên trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ Bộ luật tố tụng hình sự, việc xác định thương tích.
Tính chất, mức độ tổn hại sức khỏe là trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định.
Trong vụ án, thủ tục giám định chưa được thực hiện.
Hội đồng xét xử thấy cần hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho viện kiểm sát điều tra.
Bổ sung kiến nghị của người bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của bị hại.
Trong việc giám định tỷ lệ thương tích của bị hại khi bị bạo hành.
Trong ngày 7, ngày 10, ngày 11 và ngày 12 tháng 12 năm 2021 là có cơ sở để chấp nhận.
Về nội dung, luật sư kiến nghị thay đổi tội danh đối với bị cáo Thái sang tội giết người.
Hội đồng xét xử cho rằng sau khi có kết quả điều tra bổ sung.
Hội đồng xét xử sẽ xét xử theo tội danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố.
Đến ngày 8 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Và giữ nguyên quan điểm truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.